Thưa quý vị và các bạn, phong tỏa nghiêm ngặt trên diện rộng để phòng chống dịch Covid-19.
Đã khiến hoạt động sản xuất của Trung Quốc trong tháng 4 năm 2022 giảm xuống mức thấp nhất.
Kể từ tháng 2 năm hai nghìn.
Theo số liệu của Tổng cục Thống kê Quốc gia Trung Quốc NBS công bố ngày 30 tháng 4.
Chỉ số nhà quản trị mua hàng PMI thuộc lĩnh vực sản xuất của Trung Quốc chỉ đạt mức 47,4 điểm.
Trong tháng 4 năm 2022, thấp hơn mốc 50 điểm phân định giữa tăng trưởng và suy giảm.
Chỉ số PMI thuộc lĩnh vực phi chế tạo của Trung Quốc cũng đã giảm xuống mức thấp nhất.
Kể từ đầu năm 2000.
Số liệu trên được đưa ra trong bối cảnh số ca mắc mới COVID-19 tại Trung Quốc gia tăng.
Khiến nhà chức trách nước này phải áp đặt các biện pháp phong tỏa và xét nghiệm trên diện rộng.
Tại nhiều thành phố lớn.
Hàng chục thành phố của Trung Quốc bao gồm các trụ cột kinh tế như Thâm Quyến và Thượng Hải.
Đã phải phong tỏa hoàn toàn hoặc một phần trong những tháng gần đây.
Sự suy giảm nặng nề về kinh tế cho thấy sức ảnh hưởng khủng khiếp của đại dịch Covid-19.
Liệu với chính sách Zero Covid mà Trung Quốc đang nỗ lực áp dụng có đem lại hiệu quả?
Và thành công hay không, thời gian sẽ có câu trả lời rõ nhất.